Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề qua mạng.
Với số tiền giao dịch hơn 60 tỷ đồng và bắt giữ 8 đối tượng có liên quan.
Công an xác định các đối tượng sử dụng mạng xã hội, các ứng dụng công nghệ để giao dịch nhằm tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Qua lời khai của đối tượng cầm đầu, công an bắt giữ thêm 6 đối tượng khác gồm Nguyễn Thị Minh Hoài.
Trú tại phường Hưng Bình, thành phố Vinh, Nguyễn Anh Tuấn, trú tại xã Hưng Chính.
Nguyễn Thị Quỳnh Trang, Nguyễn Thị Oanh, Phan Thị Tâm cùng chú tại phường Đông Vĩnh.
Nguyễn Thị Nga, trú tại xã Hưng Đông, thành phố Vinh.
Tại nơi ở của nhóm đối tượng, công an thu giữ hai ô tô, một máy tính xách tay, 14 điện thoại di động.
Hai thẻ ATM cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.